Nam làm chủ mưu. Vào chiều ngày 30 tháng 8, các bị cáo được nói lời sau cùng trước khi hội đồng xét xử vào nghị án.
Trước đó, Viện Kiểm sát đã đề nghị tuyên phạt Phạm Công Danh 30 năm tù và đưa ra mức án đề nghị với các bị cáo còn lại.
Bị cáo Phạm Công Danh trước tiên đã xin hội đồng xét xử xem xét giảm nhẹ hình phạt cho những nhân viên đã làm việc tại tập đoàn Thiên Thanh.
Bởi họ đã tin tưởng vào bị cáo, tiếp tay vào hành vi phạm tội mà không hay biết.
Đối với bản thân thì bị cáo cho rằng mình cũng đã rất nỗ lực trong việc vực dậy ngân hàng.
Nên đề nghị xem xét trả lại nhà đang ở cho vợ con và vẫn không quên xin hội đồng xét xử tạo điều kiện để khắc phục hậu quả.
Vì bị cáo vẫn khẳng định có thể khắc phục được 100% thiệt hại.
Còn bị cáo Phan Thành Mai, nguyên tổng giám đốc ngân hàng VNCB, bị cho là người giúp sức đắc lực cho Phạm Công Danh thực hiện hành vi sai phạm.
Cũng tỏ ra rất day dứt, rất hối hận vì để xảy ra sai phạm.
Đồng thời cũng rất khẩn thiết xin giảm nhẹ hình phạt cho các cán bộ cấp dưới của ngân hàng và gửi lời xin lỗi đến họ.
Các bị cáo còn lại thừa nhận có sai phạm, xin hội đồng xét xử xem xét.
Hội đồng xét xử đã tạm nghỉ để tiến hành nghị án, bản án sẽ tuyên vào ngày 9 tháng 9.
Chỉ vì một hiểu lầm nhỏ bắt nguồn từ cái liếc mắt trong quán nước mà đối tượng Lê Văn Tài.
Sinh năm 1985, chú xã Mỹ Đức, huyện Châu Phú, tỉnh An Giang, đã hành hung anh Đặng Văn Ngọc dẫn đến tử vong.
Ngày 30 tháng 8, Tòa án Nhân dân huyện Châu Phú, tỉnh An Giang đã đưa Lê Văn Tài ra xét xử lưu động.
Sơ thẩm về tội cố ý gây thương tích dẫn đến chết người.
Theo cáo trạng, cuối năm 2015, sau khi uống rượu, Tài cùng bạn tới quán sông quê uống nước.
Tại đây có xảy ra mâu thuẫn cùng với Đặng Văn Ngọc do Ngọc thấy Tài thường nhìn đều mình.
Trong lúc cự cãi, Tài đã dùng ghế gỗ đập vào người khiến nạn nhân tử vong.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Lê Văn Tài 7 năm 6 tháng tù giam về tội cố ý gây thương tích.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thái Nguyên đã vận động thành công đối tượng Phạm Văn Tuân.
Sinh năm 1985, trú tại phường An Biên, quận Lê Chân, thành phố Hải Phòng vì có hành vi giết người, ra đầu thú.
Sáng ngày 29 tháng 8, Phạm Văn Tuân đã đến cơ quan công an đầu thú và khai nhận về hành vi phạm tội của mình.
Trước đó khoảng 7 giờ ngày 24 tháng 8 năm 2016, Phạm Văn Tuân và anh Nguyễn Văn Quân.
Sinh năm 1974, trú tại xã Nhã Lộng, huyện Phú Bình, tỉnh Thái Nguyên, có xảy ra mâu thuẫn dẫn đến xô xát.
Sau khi anh Quân đang sơ cứu vết thương tại trạm y tế thì Phạm Văn Tuân tiếp tục dùng dao đâm anh Quân nhiều nhát dẫn đến tử vong.
Sau khi gây án, Tuân bỏ trốn khỏi địa phương. Được lực lượng công an vận động và gia đình động viên, Tuân đã ra đầu thú.
Tại tỉnh Quảng Trị, đối tượng Hồ Văn Cường vận chuyển 184 viên ma túy tổng hợp.
Qua biên giới Lào về địa phận Việt Nam đã bị lực lượng biên phòng cửa khẩu quốc tế Lao Bảo.
Phối hợp với đội đặc nhiệm chống ma túy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Trị phát hiện bắt giữ vào đêm ngày hôm qua 30 tháng 8.
Đây là đối tượng trong đường dây chuyên mua bán vận chuyển ma túy tổng hợp từ Lào đưa về Việt Nam tiêu thụ.
Quá trình điều tra, bước đầu đối tượng khai nhận vào chiều ngày 30 tháng 8.
Đối tượng sử dụng xe máy sang bản Hội Loa, huyện Sê Pôn, Lào để mua ma túy.
Sau khi mua một gói ma túy tổng hợp hiệu WI, đối tượng đã sử dụng hết 8 viên.
Số còn lại cất giấu trong lốc gió của xe máy, đưa về nhà sử dụng và bán lại cho các con nghiện để kiếm lời.
Khi về đến địa phận bản Ca Tăng, thị trấn Lao Bảo thì bị lực lượng biên phòng phát hiện và bắt giữ.
Còn tại Phú Thọ, ba đối tượng mua bán trái phép chất ma túy tại huyện Tân Sơn, tỉnh Phú Thọ.
Vừa bị Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Thọ đưa ra xét xử lưu động.
Theo cáo trạng vào ngày 13 tháng 12.
Năm 2015, tại xã Thu Cúc, huyện Tân Sơn, tỉnh Phú Thọ, tổ công tác của Công an tỉnh Phú Thọ.
Đã phát hiện bắt quả tang Hạng A Giàng có biểu hiện tàng trữ trái phép chất ma túy.
Qua đấu tranh khai thác, Giàng khai nhận cùng em trai là Hạng A Tráng.
Được Mùa A Sành thuê vận chuyển hai bánh heroin mang đi tiêu thụ.
Ngày 28 tháng 12, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Thọ đã bắt Mùa Ai Sành.
Sinh năm 1976, trú tại bản Mới, xã Hồng Ngài, huyện Bắc Yên, tỉnh Sơn La.
Tại cơ quan điều tra, Sành khai nhận đã mua hai bánh heroin trị giá 400 triệu đồng.
Rồi thuê Tráng và Giàng vận chuyển về Phú Thọ tiêu thụ.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Mùa A Sành 20 năm tù.
Hạng A Giàng 18 năm tù và Hạng A Tráng 16 năm tù.
Với tội danh phá hoại chính sách đoàn kết, hai bị cáo là Ksofit hay còn gọi là Amayem.
Và Siêu Đích, thường gọi là Ama Mập, trú tại xã Ia Hà La, huyện Chư Pư, tỉnh Gia Lai.
Vừa bị Tòa án Nhân dân tỉnh Gia Lai mở phiên tòa xét xử lưu động.
Theo cáo trạng, từ tháng 9 năm 2015 đến đầu tháng 2 năm 2015.
Năm 2016, Sofit và Siu Đích nhiều lần liên lạc nhận sự chỉ đạo của một số đối tượng Phun Rô lưu vong.
Tuyên truyền lôi kéo một số bà con nhóm họp tin lành Đề Ga hoạt động phun rô.
Âm mưu thành lập cái gọi là nhà nước riêng của người dân tộc thiểu số ở Tây Nguyên.
Chúng thu tiền của một số người nghèo theo Tin lành Đề Ga, tổng cộng là 25 triệu 500.
Để mua các phương tiện như là xe mô tô, điện thoại di động, sim, cạc để hoạt động và tiêu xài cá nhân.
Tại phiên tòa, các bị cáo đã khai báo thành khẩn và thừa nhận những hành vi vi phạm.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Sofit 11 năm tù và Siu Đích 8 năm tù về tội phá hoại chính sách đoàn kết.
Thì mạng xã hội trở thành một phần không thể thiếu trong cuộc sống của nhiều người.
Cũng chính vì sự phát triển mạnh mẽ của mạng xã hội cùng với sự mở rộng của các mối quan hệ ảo.
Đã tạo cơ hội cho nhiều đối tượng lợi dụng để thực hiện hành vi vi phạm pháp luật.
Gây ra các vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản hay là hiếp dâm.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Sau khi nắm bắt được một số thông tin cá nhân như điện thoại, nghề nghiệp, chỗ ở của một cô gái trên mạng xã hội Facebook.
Nguyễn Xuân Hiếu, chú tại xã Khe Mo, huyện Đồng Hỷ, tỉnh Thái Nguyên, tự nhận mình là công an.
Rồi đe dọa chị với nội dung đang lưu giữ một số hình ảnh của nạn nhân vào nhà nghỉ cùng bạn trai.
Nghi ngờ chị là gái mại dâm, yêu cầu nạn nhân đến gặp, lừa được nạn nhân đến.
Hiếu đã ép chị quan hệ tình dục và chiếm đoạt của chị hơn 6 triệu đồng.
Còn với Nguyễn Quang Tiền, trú tại xóm La Tú, xã Tân Khánh, huyện Phú Bình, tỉnh Thái Nguyên.
Bằng thủ đoạn làm quen qua mạng xã hội, sau đó kết thân, hẹn gặp.
Đối tượng này đã lợi dụng sơ hở, chiếm đoạt tài sản của nhiều cô gái nhẹ dạ cả tin. Với mỗi một cô gái thì phải tìm được điểm yếu của từng cô gái đó rồi mình mới có thể tâm sự với họ, chia sẻ với họ, quan sát xem cô đấy, những cô gái như thế.
Cần gì ở mình, mình sẽ đáp ứng và tạo lòng tin tuyệt đối cho với họ trước khi mình hành động. Thủ đoạn của các đối tượng lừa đảo qua mạng xã hội này là sử dụng cái tin nhắn trên mạng xã hội, nhắn tin cho bị hại báo là trúng thưởng. Các đối tượng yêu cầu bị hại phải nộp số tiền có giá trị bằng 10% cái giá trị tiền thưởng để được lý giải.
Thông qua mạng xã hội được nhận được lời mời kết bạn của một số đối tượng là người nước ngoài.
Sau khi chiếm được cảm tình của các chị em phụ nữ, họ làm quen, kết bạn, nói chuyện.
Sau đó là có hứa hẹn làm ăn kinh doanh đầu tư tại địa phương và có.
Gửi một số tài sản có giá trị lớn, sau đó chúng cho đồng bọn gọi điện.
Giả danh là nhân viên sân bay, nhân viên hải quan, thuế, báo là có lô hàng gửi về.
Bị hải quan giữ để được lấy cái lô hàng nêu trên.
Thì yêu cầu bị hại phải nộp cái số tiền có giá trị lớn để lo lót, để lấy được cái số hàng.
Ngoài ra, nhiều đối tượng đã lợi dụng mạng xã hội để lăng mạ, xúc phạm danh dự nhân phẩm người khác.
Nhiều hành vi vi phạm đã bị các cơ quan chức năng xử lý theo quy định.
Mỗi người dân khi sử dụng mạng xã hội cần tỉnh táo và cảnh giác trước những mối quan hệ.
Không nên cung cấp quá nhiều thông tin của cá nhân lên các trang mạng xã hội.
Vô hình chung đã tạo sự sơ hở để kẻ xấu lợi dụng thực hiện hành vi phạm tội.
Nhanh chóng đem lại lợi nhuận lớn là lý do mà các đối tượng bất chấp vi phạm pháp luật.
Bất chấp sức khỏe của người tiêu dùng để thực hiện hành vi làm giả, làm nhái các mặt hàng thuốc.
Tại Hà Nội, 6 tụ điểm sản xuất, kinh doanh thực phẩm chức năng nghi bị làm giả.
Đã bị lực lượng công an và quản lý thị trường thành phố Hà Nội tạm giữ vào ngày hôm qua, 30 tháng 8.
Sáu địa điểm sản xuất kinh doanh thực phẩm chức năng này thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại Slim HMN Việt Nam.
Có trụ sở tại Tam Hiệp, Thanh Trì, Hà Nội.
Tại kho hàng của công ty ở xã Tam Hiệp, lực lượng chức năng phát hiện một xe tải đang xếp hàng hóa chờ chuyển đi tiêu thụ.
Các hộp thực phẩm này đã được đóng gói hoàn chỉnh và dán tem nhập khẩu, ghi sản phẩm chính hãng.
Lực lượng chức năng cũng phát hiện hàng ngàn nhãn mác sản phẩm.
Trong đó chủ yếu ghi thông tin sản phẩm có xuất xứ tại Mỹ, Đức, Úc, Hàn Quốc, Nhật Bản.
Kiểm tra tại một kho hàng khác của công ty này ở khu đô thị Văn Phú, quận Hà Đông.
Lực lượng chức năng phát hiện hàng ngàn vỏ hộp, bao bì sản phẩm và dụng cụ dán nhãn, đóng hộp.
Hiện lực lượng chức năng đang tiếp tục kiểm tra chi tiết hàng hóa.
Lấy mẫu các sản phẩm để giám định, xác định vi phạm tại công ty này.
Tại Nghệ An, lực lượng công an đã tăng cường kiểm tra, phát hiện nhiều cơ sở kinh doanh đồ chơi nguy hiểm.
Chiều ngày 30 tháng 8, Công an phường Hồng Sơn, thành phố Vinh đã kiểm tra cửa hàng số 39 đường Lê Huân, thành phố Vinh.
do nguyễn thị hương sinh năm hai nghìn chín
1964, trú tại phường Lê Lợi, tp Vinh làm chủ.
Tại đây, lực lượng chức năng phát hiện nhiều loại đồ chơi gây nguy hiểm cho trẻ em bị cấm.
Gồm 220 kiếm nhựa và gần 850 khẩu súng nhựa các loại.
Trước đó, công an tp Vinh cũng thu giữ lô hàng hơn 700 đồ chơi nguy hiểm, bao gồm kiếm nhựa, đao nhựa.
Những loại đồ chơi này hầu hết do Trung Quốc sản xuất, có thể gây thương tích, thậm chí là tử vong cho các cháu thiếu nhi.
Lực lượng công an đã lập biên bản tạm giữ toàn bộ số hàng và xử lý.
Đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết ngày 31 tháng 8, khu vực phía Tây Bắc Bộ ngày mai nên nhiệt độ tiếp tục có xu hướng tăng hơn, trời khá oi bức vào thời điểm ban trưa với nhiệt độ cao nhất ngày có thể chạm ngưỡng là 35 độ. Nhưng đến 2 ngày tiếp theo, dải mây dông được khối khí mát đẩy dịch dần xuống phía Nam nên mưa sẽ xuất hiện, nên nhiệt dịu đi, giảm từ 2 đến 3 độ. Khu vực phía Đông Bắc Bộ ngày mai mây thay đổi, có nắng nhiều vào ban ngày, nhiệt độ từ 25 đến 35 độ. Đến ngày mùng 2 và ngày mùng 3, mưa sẽ xuất hiện trước tiên ở các tỉnh vùng núi.
Sau đó lan dần xuống đồng bằng, người dân cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh có thể xảy ra trong mưa rông.
Nhiệt độ cao nhất ngày chỉ có thể đạt mức là 32 độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, thời tiết chuyển thuận lợi hơn.
Mưa giảm hẳn so với những ngày vừa qua, ban ngày nắng nhiều.
Một số nơi có thể đạt ngưỡng nắng nóng với nhiệt độ ban trưa xấp xỉ mức 36 độ.
Tuy nhiên, đêm mùng 2 và ngày mùng 3, khu vực này có thể xuất hiện mưa rào tại một số nơi như là Thanh Hóa và Nghệ An.
Khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, thời tiết nói chung biến đổi không quá nhiều và ban ngày có nơi có nắng nóng.
Chiều tối, mưa rào có thể xảy ra ở một vài nơi với lượng không nhiều và cũng kết thúc nhanh.
Nhiệt độ từ 25 đến 36 độ, thời tiết nhìn chung thuận lợi cho kế hoạch du lịch của người dân.
Khu vực Tây Nguyên từ ngày mùng 1 đến ngày mùng 3 tháng 9 trời mây thay đổi.
Ngày nắng gián đoạn.